Năm 2018, cả nước có hơn 56.000 dự án đầu tư công được thực hiện.
Trong đó có gần 1.800 dự án chậm tiến độ, 422 dự án thất thoát lãng phí.
Đây là những con số được đưa ra tại báo cáo tổng hợp công tác giám sát đánh giá tổng thể đầu tư năm 2018.
Mà Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa gửi Thủ tướng Chính phủ.
Kết quả tổng hợp giám sát của Bộ Kế hoạch và Đầu tư từ 105 bộ ngành địa phương.
Các tập đoàn, tổng công ty nhà nước chưa cho thấy có nhiều chuyển biến tích cực về hiệu quả đầu tư công.
Theo báo cáo, năm 2018, tổng số vốn được bố trí theo kế hoạch của nhà nước.
Để thực hiện dự án đầu tư công là 631.695 tỷ đồng, đạt 79,78% so với kế hoạch năm.
Tuy nhiên, chỉ giải ngân được 463.717 tỷ đồng, đạt 73,41% so với kế hoạch.
Đáng chú ý, trong năm 2018 có gần 1.800 dự án chậm tiến độ.
Nguyên nhân chủ yếu là do công tác giải phóng mặt bằng, vướng thủ tục đầu tư.
Do bố trí vốn không kịp thời, do năng lực của chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án và các nhà thầu và các nguyên nhân khác.